Theo lãnh đạo công ty cổ phần nước sạch Vinaconex, vào khoảng 20 giờ tối ngày 14 tháng 9.
Trong quá trình kiểm tra đường ống để bảo dưỡng định kỳ, nhân viên của công ty đã phát hiện ra điểm sung yếu làm rò rỉ nước.
Nên đã dừng cấp nước cho 70 hộ dân để tiến hành khắc phục.
Điểm sung yếu nước rò rỉ và phun lên mặt đất ở đoạn km 21+600 đại lộ Thăng Long.
Công ty cổ phần nước sạch Vinaconex đã huy động công nhân và máy móc đến hiện trường khắc phục sự cố.
Đến 22 giờ 30, công ty phải tạm ngừng cấp nước cho hơn 70.000 hộ dân.
Sự cố được khắc phục trong đêm và đã cấp nước trở lại cho người dân.
Đây là lần thứ 19 đường ống nước này bục vỡ.
Lần vỡ gần đây nhất vào ngày 11 tháng 7, đường ống bị vỡ tại km 27+600 trên đại lộ Thăng Long, đoạn qua huyện Thạch Thất, Hà Nội.